được đặt trong một khu riêng với dòng chú thích có công suất năm trăm linh w
vật dụng này gắn liền với dòng sông bến hải
Với những cán bộ cố tình chây ì, không chịu trả nhà thì nên công khai danh tính, bởi khi đánh vào danh dự của những cán bộ thì mọi việc sẽ được giải quyết. Thế nhưng thực tế, sự việc lại không đơn giản như bề nổi của nó. Việc quy trách.
chiếc loa có đường kính gần hai mét

Trong cuộc họp tối ngày 27 tháng 4. Cũng tại buổi họp này, Sở Y tế cho biết thành phố đang tiếp tục khẩn trương rà soát xét nghiệm lại đối với các ca bệnh đã xuất viện, giám sát chặt chẽ người vào thành phố bằng đường hàng không, đường sắt bằng cách.
một thời tiếng loa hỏa tiếng súng
năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn đất nước bị chia cắt

Thì nhiều cán bộ cảnh sát khu vực tại thành phố Đà Nẵng đã chủ động kêu gọi nhà hảo tâm cũng như là trích tiền túi của mình để mua gạo và nhu yếu phẩm mang đến từng hộ gia đình.

có hàng vạn câu chuyện kể về dòng sông không rộng chiếc cầu không dài này
một trong những câu chuyện huyền thoại ấy là những giạc loa phóng thanh bên bờ bắc hiền lương

Khu vực trao tận tay các hộ dân. Trong lần vận động mới nhất, 255 suất quà gồm lương thực và một số nhu yếu phẩm đã được anh cùng đồng đội đến trao tận nhà các hoàn cảnh khó khăn đang chưa thể phục hồi thu nhập vì Covid-19. Dịch bệnh hoành hành khó khăn.
mỗi khi tiếng loa cất lên là đồng bào bờ nam như cảm thấy đang được nghe tiếng nói của người thân
Thân thiết người dân hơn. Có thể thấy từ những việc làm nghĩa cử cao đẹp của.
Đông Hà người ta cũng còn ve. Địch nhiều lần đánh phá dữ dội, muốn triệt phá đài thu phát.
Máy bay B-52 rải thảm, cầu Hiền Lương bị đánh sập, trạm truyền thanh của đài bị trúng bom.
Những ngày tháng ấy, máu của nhiều người đã đổ xuống.
Nhưng đội ngũ phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên của đài sẵn sàng quyết tử.
Để bảo vệ tiếng nói thiêng liêng của Tổ quốc, góp phần làm rạng rỡ truyền thống của báo chí cách mạng Việt Nam.
Thưa quý vị, những chuyến xe khách đã lăn bánh trở lại sau hơn 3 tuần cách ly xã hội.
Năm nay, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tuy được dự báo là không đông như mọi năm.
Nhưng do số lượng đầu xe đưa vào khai thác bị hạn chế theo yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Y tế.
Nên nguy cơ xe dù, bến cóc, xe hợp đồng trá hình sẽ bùng phát.
Vắng xe, vắng khách, đó là tình trạng chung của nhiều bến xe sau những ngày đầu tiên hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, không phải vì vậy mà công tác đảm bảo an toàn bị bỏ ngỏ.
Trên các bến xe của công ty, số lượng xe hoạt động.
Vẫn còn rất hạn chế.
Bến xe Giáp Bát thì đã có khoảng 7 nhà xe hoạt động trở lại.
Với bến xe Mỹ Đình thì khoảng 10 nhà xe.
Nếu như trong những thời gian mà cần thiết.
Thì có thể phải đề nghị là có cái bổ sung và tăng cường xe.
Sau hơn 2 tháng vào Đắk Lắk thăm con đến hôm nay.
Bà Bùi Thị Tuất ở Đan Phượng mới về được Hà Nội.
Dịch bệnh xảy ra không có phương tiện để đi lại.
Nhưng bà và nhiều người khá vui vẻ và hôm nay đi về.
Phương tiện đảm bảo an toàn.
Đúng tuyến và làm tốt công tác phòng tránh dịch bệnh.
Tôi đi từ trong đi vào Đắk Lắk chơi với các cháu.
Thì có dịch thì cũng không có xe, không lưu thông được.
Là tôi phải ở lại, đấy, ở lại với các cháu, bây giờ hết dịch rồi tôi mới ra.
Đi trên đường này là có phòng chống dịch tử tế.
Rửa tay bằng xà phòng, hốt khuẩn.
Xong rồi là ai có khẩu trang này trên xe ta phát khẩu trang cho mình.
Để đảm bảo yêu cầu ngăn ngừa dịch bệnh.
Bộ Giao thông Vận tải quy định mỗi tuyến chạy không quá 30.
Số chuyến, mỗi xe chở không quá 50% số ghế.
Tuy nhiên, nhiều người lo ngại sau ngày 1 tháng 5.
Khi các hoạt động sản xuất kinh doanh, học tập cơ bản khôi phục như cũ.
Thì số lượng xe này sẽ hạn chế.
Vì vậy, có thể dẫn đến tình trạng nhồi nhét khách.
Chúng tôi sẽ tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Xử lý tất cả các phương tiện dừng đỗ.
Trái quy định gây cản trở giao thông, hành khách.
Khi mà gặp phải những cái xe mà chở quá số người quy định.
thì nên gọi điện

Thông báo cho các.
để xử lý trạng đẻ những trạng hợp như trên
Để đảm bảo công bằng trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Các bến xe, doanh nghiệp vận tải đề nghị lực lượng chức năng thành phố.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Về hợp đồng vận chuyển, số người quy định.
Cũng như bất chấp các quy định về công tác phòng dịch.
Ngày 27 tháng 4, Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Tổ chức phát khẩu trang, nước sát khuẩn và tuyên truyền phòng chống dịch covid mười chín.
Cho phụ nữ xã Thiện Mỹ và học sinh các khối lớp 9 và lớp 12.
Tại các trường học trên địa bàn huyện Trà Ôn.
Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Công an huyện Trà Ôn đã tổ chức phát 20.000 chiếc khẩu trang.
Nước sát khuẩn cho học sinh các khối lớp trở lại trường học vào ngày 27 tháng 4.
Tại 7 điểm trường trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn huyện.
Ngoài ra, Hội Phụ nữ Công an huyện đã tặng 30 phần quà gồm thực phẩm thiết yếu.
Cho 30 phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn ở xã Thiện Mỹ.
Tổng kinh phí thực hiện gần 30 triệu đồng do Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an huyện Trà Ôn.
Tự nguyện đóng góp và vận động mạnh thường quân hỗ trợ.
Đây là hoạt động thiện nguyện nhằm giúp học sinh nâng cao ý thức phòng ngừa dịch bệnh.
Và giúp người dân vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Trong lúc dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Ảnh hưởng đến đời sống nhân dân, nhất là người dân nghèo, công nhân có thu nhập thấp.
Thì những máy ATM gạo mọc lên khắp mọi miền đất nước đã làm bừng sáng lên tình yêu thương.
Nét đẹp cộng đồng, truyền thống tương thân tương ái, ấm áp nghĩa đồng bào của dân tộc Việt Nam.
Ở thành phố Cần Thơ cũng nhằm chia sẻ khó khăn với người nghèo vượt khó khăn trong mùa dịch Covid-19.
Anh Văn Thanh Bình ở phường An Khánh, quận Ninh Kiều cũng cùng với nhóm kỹ sư điện tử.
Tin học đã chế tạo ra máy ATM gạo đầu tiên ở thành phố Cần Thơ.
Ngay sau đó, ATM gạo đã lan tỏa ra khắp các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Với ý tưởng hỗ trợ cấp bách cho những người khó khăn do ảnh hưởng mùa dịch.
Chỉ trong 24 giờ, nhóm bạn trẻ gồm chủ một doanh nghiệp cùng hai sinh viên trường Đại học Cần Thơ.
Thuộc khoa công nghệ và cơ điện tử tự động hóa đã tự lên ý tưởng và chế tạo thành công máy ATM gạo.
Vận hành đơn giản và rất hiệu quả.
Cây ATM tự chế này.
Cũng thiết kế ba mức nhả gạo.
Mỗi lần gồm 1 kg, 1,5 kg và cao nhất là 2 kg.
Người đến nhận gạo chỉ việc đưa túi ni lông vào hứng.
Rồi nhấn bàn đạp ngay dưới chân là xong.
Mọi thao tác đều nhanh gọn, bảo đảm an toàn, không lây dịch bệnh.
Từ cái lúc mà dịch bệnh nó xảy ra.
Những người dân nghèo, những người lao động bán vé số.
Họ không có công ăn việc làm để làm ra tiền.
Thì cái đời sống họ rất là khó khăn.
Thấy thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Họ cũng làm cái mô hình này.
Thì nhóm tụi em cũng cố gắng nghiên cứu làm sao để ra được.
Cái máy ATM gạo giống như vậy.
Nhưng mà nó đơn giản hơn.
Làm nó nhanh hơn.
Để có thể nhân rộng cái mô hình này nhanh nhất có thể.
Để mình để được ở nhiều địa phương.
Chứ không phải chỉ một chỗ không.
Với sự hỗ trợ tích cực của chính quyền thành phố và các nhà hảo tâm.
Trong tuần qua, nhóm đã lần lượt triển khai lắp đặt thành công.
Cây ATM cung cấp gạo miễn phí.
Tại hai quận Ninh Kiều và Bình Thủy.
Hỗ trợ các hộ nghèo và công nhân lao động khó khăn.
Tại khu công nghiệp Trà Nóc 1.
Hơn một tháng nay, anh Đỗ Thanh Điền.
Công nhân công ty Kim Long Phát tại khu công nghiệp Trà Nóc 1.
Đã phải tạm nghỉ vì công ty ngưng hoạt động.
Theo tinh thần chủ trương phòng chống dịch.
Thu nhập trước đây của anh bình quân mỗi tháng khoảng 5 triệu đồng.
Nhà xa lại mất nguồn thu nhập chính.
Nên cuộc sống của anh gặp không ít khó khăn.
Nhờ chính quyền địa phương với các nhà hảo tâm.
Hỗ trợ cho được những người khó khăn như tụi em gì thì em rất mừng. Dạ.
Em cũng mong là bệnh dịch nó sẽ sớm qua.
Đi thằng em trở lại chuyện làm.
Đến đỡ vất vả cho xã hội.
Chỉ trong buổi sáng ngày đầu ra mắt.
Điểm ATM gạo Trà Nóc đã nhận được hơn 8 tấn gạo.
Từ các doanh nghiệp, nhà hảo tâm trên địa bàn đóng góp.
Trong số hàng chục tấn gạo được quyên góp đến thời điểm hiện tại.
Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ Công an thành phố Cần Thơ.
Đã chung tay hỗ trợ 2 tấn gạo cho các ATM gạo trên địa bàn.
Mình thấy cái chương trình này rất là hay.
Và mình cũng chia sẻ với bạn bè mình.
Để họ có thể góp một phần.
Để giúp ích cho những người nghèo.
Hơn 40 tấn gạo của các mạnh thường quân.
Nhà hảo tâm, các cấp các ngành.
Quyên góp hỗ trợ cho các ATM gạo.
Đó là kết quả ngoài mong đợi của anh Văn Thanh Bình.
Cùng nhóm sáng tạo ra máy ATM gạo ở Cần Thơ.
Khi bắt đầu thực hiện ý tưởng.
Thời gian tới, anh Bình cùng những người bạn của mình.
Sẽ tiếp tục lắp đặt thêm những cây ATM gạo.
Ở vùng xa thành phố.
Nhằm chung tay hỗ trợ người nghèo.
Vượt qua dịch bệnh covid mười chín.
Với tinh thần nhà nước và nhân dân cùng làm.
Thời gian qua, người dân ở xã Bình Minh.
Huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã tích cực tham gia rất nhiều phần việc.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt, hàng trăm hộ dân của xã.
Đã tham gia hiến đất để mở rộng đường giao thông.
Trong thời điểm diễn ra dịch bệnh như hiện nay.
Thì tình hình kinh tế có phần khó khăn.
Thế nhưng vì hướng đến lợi ích chung.
Nên người dân nơi đây vẫn đồng lòng.
Chung sức hiến đất làm đường.
Phong trào này đang được lan tỏa rộng khắp.
Góp phần quan trọng thúc đẩy tiến độ xây dựng.
Nông thôn mới trên địa bàn.
Tình nguyện tháo dỡ hàng rào, bàn giao mặt bằng.
Cũng như nhiều hộ dân khác.
Trong đợt mở đường DT 613 này.
Ông Đỗ Văn Bàn đã hiến.
Gần 30 mét vuông đất ở.
Vật kiến trúc giá trị lên đến 60 triệu đồng.
Nếu trước đây.
Việc giải phóng mặt bằng để làm đường.
Gặp rất nhiều khó khăn do người dân.
Yêu cầu đền bù thì nay.
Việc hiến đất làm đường.
Đang trở thành phong trào tại xã Bình Minh. Tôi cũng động viên cho con cháu là.
Nông thôn đó vì xã Bình Minh được hướng là tiến lên đô thị mới thì tôi cũng đồng ý cho nhân dân làm, mà tôi cũng đồng ý cho con cháu để làm tương lai rộng rẽ ra thì an toàn giao thông một thì tương.
Là sau này con cháu, cháu cố cháu nào cũng đi cho thoải mái. Gần trăm hộ dân thì trong đó thì vừa vật.
Kiến trúc và vừa hiến đất thì cơ bản thì giá trị của nhân dân quy ra thì cũng rất cao, gần đến 3 đến 4 tỷ bạc. Không chỉ mở rộng tuyến giao thông.
Từ DT 613 đến bến cá Tân An.
Xã Bình Minh còn mở thêm.
Tuyến đường dài gần 4 km.
Theo chuẩn đường tỉnh lộ.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân.
Góp phần hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Mặc dù thu hẹp diện tích đất ở.
Và công trình kiến trúc bị phá hủy.
Thế nhưng tất cả các hộ dân.
Bị ảnh hưởng đều ủng hộ.
Với mong muốn xã Bình Minh trở thành đô thị loại 5 trong thời gian tới. Tôi đã hiến sàn và đã ủi.

Con đường được khang trang, thôn xóm sạch đẹp.
Để tạo được sự đồng thuận.
Trong nhân dân thời gian qua.
Chính quyền xã Bình Minh đã đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền, vận động.
Cũng như minh bạch trong quá trình xác lập hồ sơ.
Để nhân dân đều được biết.
Những vấn đề liên quan.
Công tác dân vận, mặt trận.
Cũng như các đoàn thể vận động nhân dân.
Cũng như là đi sót nhân dân.
Lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Do vậy thì nhân dân họ rất chi là.
Hôm nay cái vấn đề này cho nên là.
Tự giác người dân phá bỏ hàng rào.
Cũng như là hiến đất.
Để mà triển khai xây dựng.
Trong quá trình thi công thì tuyến đường này là.
Tuyến đường mở rộng nó ảnh hưởng.
Rất là nhiều cái vật kiến trúc.
Của bà con địa phương, nhưng bên cạnh đó.
Thì có sự đồng lòng của bà con địa phương.
Đã tự hiến mặt bằng, tự tháo dỡ.
Các tàu có tiến độ thi công.
Rất thuận lợi cho đơn vị thi công.
Đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Đã dành thời gian theo dõi.